chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Những ngày cuối tháng 12 năm 2022, Công an huyện Thuận Châu lập chuyên án đấu tranh với đối tượng này, huy động lực lượng, phương tiện để tiến hành đấu tranh. Trưa ngày 23 tháng 12 năm 2022, xác định Long đang vận chuyển một lượng lớn ma túy về xuôi, Công an huyện Thuận Châu quyết định phá án.
Ban chuyên án lên kế hoạch trinh sát kỹ càng, tạo tình huống bất ngờ thì mới có thể tóm được y.
Như kế hoạch đã đề ra, công an Thuận Châu chia làm nhiều mũi, bám chặt ở các đoạn trên tuyến quốc lộ 6A, lấy địa bàn xã Phổng Lăng là nơi sẽ giăng lưới.
Theo tin nắm được, đối tượng sẽ mang hàng đi qua con đường này trong buổi chiều.
Tuy nhiên, thời điểm đầu giờ chiều, đoạn qua tuyến này lại vắng một cách bất ngờ, không thấy bóng dáng của gã tài xế ấy đâu.
Từng tích tắc của đồng hồ trôi qua, cán bộ chiến sĩ đánh án vẫn kiên trì bám trụ.
Khoảng 14 giờ, nguồn tin cho biết đối tượng đã xuất hiện và các mũi tấn công chuẩn bị sẵn sàng để tấn công.
Hơn 14 giờ, Nguyễn Văn Long xuất hiện trên chiếc xe Mazda CX-5 mang biển kiểm soát 30H11209 chạy theo hướng Điện Biên về thành phố Sơn La.
Theo kế hoạch, khi mục tiêu xuất hiện.
Các trinh sát ập đến tiến hành bắt ngay trước khi đối tượng di chuyển đến địa điểm khác.
Tuy nhiên mọi chuyện không như dự tính.
Phó trưởng công an huyện Thuận Châu cho biết, thấy công an yêu cầu dừng xe, đối tượng bất ngờ lao xe chạy tiếp, tông vào phần đuôi xe cảnh sát giao thông.
Khi chiếc xe lao xuống rãnh thoát nước ở bên đường thì đối tượng mở cửa, dùng súng bắn về phía tổ công tác.
Sau đó chạy về hướng thị trấn Thuận Châu, đồng thời cướp xe máy của người dân dọc đường để tẩu thoát.
Kiểm tra xe ô tô mà Long bỏ lại hiện trường, tổ công tác phát hiện trong cốp xe ô tô có 22 bánh heroin.
Trọng lượng là hơn 7,55 kg, 17 gói ma túy tổng hợp, khối lượng là gần 17 kg, cùng một số vật chứng có liên quan.
Dưới sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện đã huy động tối đa lực lượng từ các đội nghiệp vụ.
Công an các xã thị trấn phối hợp với các phòng chức năng của công an tỉnh và công an các huyện lân cận khẩn trương truy bắt đối tượng.
Đồng thời ủy thác cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Long tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Một cuộc hội ý nhanh giữa các trinh sát công an huyện Thuận Châu và các đơn vị chức năng công an tỉnh được thực hiện ngay tại hiện trường.
Nhận định ban đầu rằng đối tượng chưa thể chạy được xa, do vậy lực lượng đánh án vẫn phải kiên trì bám theo từng dấu vết của đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng bỏ chạy lại kèm theo súng, do vậy việc triển khai cũng phải hết sức thận trọng.
Hơn 300 cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị trong Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Thuận Châu và Công an các xã, thị trấn cùng các phương tiện kỹ thuật và chó nghiệp vụ chia làm 17 chốt tạo thành một vòng khép kín.
Cuộc truy bắt một lần nữa lại thêm khốc liệt bởi địa bàn mà Nguyễn Văn Long lẩn trốn nhiều núi đá cao, địa hình hiểm trở khó đi.
Gió thổi hun hút với cái lạnh thấu xương của mùa đông những ngày cuối năm.
Như kéo lùi thời gian trở lại, đồng hồ nhích dần từng phút từng phút, màn sương đêm hạ sát mặt anh em đánh án.
Cuộc truy lùng được tiến hành khẩn trương và căng thẳng, bởi nếu như không bắt được hắn càng sớm càng tốt thì sẽ có rất nhiều vấn đề có thể xảy ra.
Nguy hiểm cho lực lượng đánh án và cả nhân dân.
Tại hiện trường, không khí căng như dây đàn.
Trong cái giá rét, những hộp cơm trắng được coi như đặc sản của anh em trinh sát, được ăn vội vã để dành thời gian bám mục tiêu.
Đêm đến, hơn 300 cán bộ chiến sĩ được tung vào cuộc chiến lần này vẫn không thể ngủ bởi vẫn chưa bắt được đối tượng.
Trời tối đen như mực, mọi hoạt động của anh em diễn ra hết sức kín kẽ.
Chỉ cần một chút sơ hở là có thể đánh đổi bằng tính mạng.
Từng giây từng phút căng thẳng trôi qua trong đêm trắng.
Phó trưởng công an huyện Thuận Châu chia sẻ, lực lượng công an cũng đã dần xác định được vị trí mà Nguyễn Văn Long đang lẩn trốn.
Tuy nhiên, vị trí mà hắn lẩn trốn là một hang đá trên địa bàn xã Trường Ly.
Khá hiểm trở nên việc di chuyển đi lại là vô cùng khó khăn.
Do vậy anh em cũng xác định việc thương thuyết để y ra đầu thú là ưu tiên số 1.
Như vậy, chỉ sau 29 giờ khẩn trương truy bắt, với quyết tâm cao độ của lực lượng phá án tỉnh Sơn La.
Đối tượng Nguyễn Văn Long đã được đưa về quy án.
Trưởng công an huyện Thuận Châu cho biết, nhân dân trên địa bàn huyện Thuận Châu và bà con vùng phụ cận rất vui mừng.
Khi lực lượng công an bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long, thu được lượng lớn ma túy và vũ khí nóng.
Cấp ủy, chính quyền địa phương và lực lượng công an đã tổ chức họp dân để thông báo nhanh kết quả bắt giữ Nguyễn Văn Long.
Động viên bà con nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Sáng ngày 25 tháng 12 năm 2022, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La và Ủy ban Nhân dân huyện Thuận Châu.
Đã trao thưởng và chúc mừng chiến công của cán bộ chiến sĩ công an huyện Thuận Châu và các đơn vị công an tỉnh Sơn La.
Sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy số lượng lớn.
Có sử dụng vũ khí nóng chống trả lực lượng công an.
Tại buổi trao thưởng, Giám đốc Công an tỉnh đã biểu dương, đánh giá cao tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Kiên quyết tấn công tội phạm của cán bộ, chiến sĩ công an huyện Thuận Châu và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã nhanh chóng triệt phá thành công chuyên án và bắt giữ đối tượng.
Giám đốc Công an tỉnh đã khen thưởng 8 tập thể và thưởng nóng cho Công an huyện Thuận Châu 30 triệu đồng.
Các đơn vị: Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Phòng Kỹ thuật Hình sự, Phòng Cảnh sát Cơ động, Công an thành phố Sơn La và Công an huyện Quỳnh Nhai.
Mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Ubnd huyện Thuận Châu tặng giấy khen cho 2 tập thể và 15 cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Quý vị, với hơn 270 km đường biên giới, những năm qua tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên tuyến đường biên giới Sơn La.
Có nhiều diễn biến phức tạp, cùng với chỉ đạo các lực lượng chức năng đấu tranh phòng chống ma túy.
Tỉnh Sơn La đã và đang tăng cường nhiều giải pháp giảm nhiệt ở các khu vực được coi là trọng điểm về ma túy.
Thực tế cho thấy tình hình hoạt động của tội phạm ma túy phía ngoại biên đối diện vẫn diễn biến rất phức tạp.
Hầu như nguồn ma túy được vận chuyển từ khu vực Tam Giác Vàng qua các tỉnh Bắc và Trung Lào.
Thuộc các huyện của hai tỉnh nước bạn Lào và tỉnh Sơn La.
Tại đây, ma túy được các đối tượng trao đổi mua bán hoặc pha trộn phụ gia.
Đóng ép lại, chờ thời cơ vận chuyển vào Việt Nam hoặc vận chuyển sang nước thứ ba để tiêu thụ.
Cùng với đó, địa bàn ngoại biên đối diện là nguồn cung cấp ma túy cho những người nghiện ở Việt Nam.
Sang mua để sử dụng tại chỗ hoặc mua về Việt Nam sử dụng, bán lẻ kiếm lời.
Hình thành nên các tụ điểm phức tạp về ma túy phía ngoại biên.
Tình trạng trồng, tái trồng cây thuốc phiện vẫn còn xảy ra và khó kiểm soát.
Như địa bàn ngoại biên đối diện với các đồn biên phòng.
Một lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La cho biết, được xác định là lực lượng chủ công.
Xung kích trong phòng chống tội phạm ma túy khu vực biên giới.
Những trinh sát đặc nhiệm của Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La hầu như không có ngày nghỉ.
Khi phải liên tục hoạt động tại những địa bàn phức tạp về trật tự xã hội.
Điểm nóng về tội phạm ma túy, phối hợp các đồn biên phòng và lực lượng chức năng.
Tiến hành công tác nghiệp vụ cơ bản, xác minh các đường dây, ổ nhóm mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy ở khu vực biên giới và ngoại biên đối diện.
Từ những tin tức nắm được, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đã tham mưu.
Đề xuất với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La xây dựng các kế hoạch nghiệp vụ.
Chuyên án đấu tranh hiệu quả với tội phạm địa bàn khu vực biên giới.
Thời gian qua, đơn vị đã quán triệt, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Chất lượng hoàn thành nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ tham mưu cho cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương xây dựng, củng cố hệ thống chính trị tại các cơ sở.
ngày một vững mạnh, tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân tham gia phòng chống ma túy.
Không tiếp tay, bao che cho hoạt động của tội phạm ma túy, đẩy mạnh các chương trình.
Mô hình phát triển kinh tế nhằm nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân khu vực biên giới.
Tình hình buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy khu vực biên giới Sơn La so với trước đây đã giảm nhiệt đáng kể.
Vận chuyển ma túy có vũ khí nóng hay dùng vũ khí chống trả ở khu vực biên giới Sơn La đã không còn.
Đặc biệt trong cuộc chiến với ma túy ở vùng biên giới, các lực lượng chức năng ở Sơn La.
Luôn nhận được sự đồng thuận, giúp đỡ của nhân dân khu vực biên giới.
Qua đó, thế trận biên phòng toàn dân trong phòng chống tệ nạn ma túy được hình thành vững chắc.
Tại địa bàn biên giới và trong các cộng đồng dân cư.
Cuộc đi săn sói trắng một lần nữa lại thêm khốc liệt bởi địa bàn mà Nguyễn Văn Long lẩn trốn.
Là địa bàn núi đá cao vô cùng hiểm trở.
Tuy nhiên, bằng sự kiên trì phá án, lực lượng công an đã truy bắt thành công tên trùm ma túy sừng sò này.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.